Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án đường giao thông nối xã Duôi, huyện Nam Giang với xã Lăng, huyện Tây Giang.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Sa Văn Công, sinh năm 1957.
Trú tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư.
Và Phát triển Nông thôn An Trung thuộc công ty An Trung.
Cơ quan điều tra xác định công ty An Trung là đơn vị nhà thầu phụ.
Đã vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng trong quá trình thực hiện dự án trên.
Liên quan đến vụ án, trước đó Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Thái Minh Hoàng, nguyên giám đốc Ban Quản lý Đầu tư xây dựng huyện Nam Giang.
Nguyễn Đình Tấn, giám đốc công ty cổ phần tư vấn giám sát Bách Khoa.
Phạm Văn Hải, giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng và du lịch ICT.
Hành vi sai phạm của các đối tượng tại dự án này đã gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Vì cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng.
Hai đối tượng Phan Ngọc Vũ và Vũ Thanh Hổ cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã giả danh công an.
Rồi dùng hung khí khống chế một người dân để cướp tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản này.
Ngày năm tháng 1, vì cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Nên Vũ đã rủ Hổ đi tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt.
Khi thấy anh Trần Hoàng Hiệp, chú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang nằm nghỉ ở bờ đập hồ Ea Khao nên hai đối tượng đến tự xưng là công an.
Rồi khống chế ép lên xe máy trở về trụ sở làm việc.
Sau khi chở đi được khoảng 2 km vào đường dãy cà phê vắng người.
Đối tượng đã lấy kéo nhọn, khống chế và cướp sợi dây chuyền của anh Hiệp.
Đang đeo trên cổ rồi tẩu thoát.
Sau khi cướp được, cả hai đã mang đến một tiệm vàng bán được hơn 7 triệu đồng.
Rồi chia nhau tiêu xài.
Pháo hoa là sản phẩm kinh doanh có điều kiện.
Do đó, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo tới người tiêu dùng.
Mua sản phẩm pháo hoa tại các cửa hàng, địa điểm kinh doanh.
Được cơ quan có thẩm quyền cấp phép và các hoạt động mua bán ngoài phạm vi.
Các cửa hàng của nhà máy Z121 và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng.
Là trái với quy định của pháp luật.
Trường hợp phát hiện các hoạt động kinh doanh, mua bán pháo hoa.
Tại các địa điểm ngoài phạm vi các cửa hàng được công bố của nhà máy Z123.
Và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng hay trên môi trường mạng.
Đề nghị người tiêu dùng kịp thời cung cấp thông tin.
Cho các cơ quan chức năng có thẩm quyền để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trường hợp phát hiện tổ chức cá nhân bán pháo hoa cao hơn giá niêm yết tại cửa hàng.
Hoặc giá bán do nhà máy Z121 công bố, đề nghị người dân cung cấp thông tin.
Đến tổng đài tư vấn hỗ trợ người tiêu dùng của Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
bộ công thương theo số điện thoại một nghìn tám trăm linh sáu nghìn tám trăm ba mươi tám
hoặc đường dây nóng của nhà máy z một trăm hai mươi một theo số điện thoại tám trăm sáu mươi năm ba trăm bốn mươi năm một trăm hai mươi một

Xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe khách làm một người chết và 26 người bị thương trên đường dẫn cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Qua địa phận xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa.
Xe khách chạy hướng Nam Bắc, trên xe có 44 hành khách là cán bộ nhân viên của một công ty có trụ sở.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về Thanh Hóa đón Tết.
Khi phương tiện di chuyển đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với một xe khách từ Bắc Ninh chạy hướng ngược lại.
Trên xe có 10 người, hậu quả khiến một hành khách trên xe khách về Thanh Hóa tử vong tại chỗ và 23 người bị thương.
Xe khách đi từ Bắc Ninh có 3 người bị thương, hai xe hư hỏng nặng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và bắt giữ lô hàng hơn 50.000 thiết bị vape thuốc lá điện tử trị giá trên 5 tỷ đồng.
Hai đối tượng là Lê Thu Trang và Trần Trọng Sơn vừa bị phát hiện đang có hành vi mua bán thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc.
Tang vật thu giữ là khoảng 3.000 thiết bị vape thuốc lá điện tử.
Tiến hành khám xét khẩn cấp địa điểm kho cất giấu hàng hóa tại xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng chức năng đã phát hiện khoảng 50.000 thiết bị vape thuốc lá điện tử và có trị giá là khoảng 5 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Nghệ An, một đường dây mua bán pháo nổ trái phép liên tỉnh với số lượng lớn vừa bị công an huyện Nghi Lộc triệt phá, thu giữ gần 4 tạ pháo.
Đường dây này do Nguyễn Thái Đại trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An và Nguyễn Đình Đỉnh trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh cầm đầu.
Theo đó, pháo nổ được hai đối tượng trên mua bên kia biên giới, sau đó sẽ bán lại cho người chơi có nhu cầu để kiếm lời.
Quá trình phá án, lực lượng công an gặp khá nhiều khó khăn vì các đối tượng vận chuyển qua nhiều phương tiện và cung đường khác nhau.
Khi vận chuyển chót lọt về Việt Nam, nhóm đối tượng này chia nhỏ rồi cất giấu ở nhiều nơi khác nhau.
Tổng tăng vật thu giữ tại nhà các đối tượng và số pháo các đối tượng khai nhận đã giao dịch mua bán là 400 kg.
Nhân kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản, tập đoàn Mikazuki đã khởi công xây dựng cầu vượt đi bộ đường Nguyễn Tất Thành tặng thành phố Đà Nẵng.
Đây sẽ là điểm nhấn phát triển kinh tế của khu du lịch Xuân Thiều và khu vực Tây Bắc của thành phố.
Công trình có tổng kinh phí là 42 tỷ đồng, cao gần 11 mét, dài hơn.
140 m với diện tích sàn là khoảng 655 m hai.
Cây cầu khi hoàn thành sẽ không chỉ tạo điều kiện cho người dân và du khách đi qua đường giao thông một cách thuận lợi và an toàn nhất.
Mà sẽ còn là nơi để du khách có thể ngắm nhìn các phong cảnh đẹp của thành phố Đà Nẵng, một điểm nhấn trong kinh tế phát triển kinh tế khu Tây Bắc của thành phố.
Theo kế hoạch, cây cầu vượt sẽ được hoàn thành và trao tặng thành phố Đà Nẵng vào tháng 5 năm 2023 nhân kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Thưa quý vị, đối với đồng bào dân tộc tại tỉnh Lai Châu, chợ phiên không chỉ là nơi giao thương mà còn là nơi gặp gỡ và giao lưu của bà con các dân tộc sinh sống quanh vùng.
Góp phần gìn giữ những nét văn hóa truyền thống của các dân tộc, đồng thời tăng thêm thu nhập, cải thiện đời sống cho người dân.
Vào những ngày này, chợ phiên San Thàng lại càng đông vui nhộn nhịp hơn bởi bà con đến chợ mua sắm chuẩn bị cho ngày Tết.
nhà cách chợ phiên san thàng gần một trăm linh km

Nên mỗi khi đến chợ, anh Lò Văn Cươi phải dậy từ 4 giờ sáng.
Dù nhà xa, nhưng người đàn ông dân tộc Thái này mỗi lần đến chợ có khi là để bán, có khi là để mua và cũng có khi chỉ đến để chơi. Vừa bán vừa mua, chạy quanh quanh về bán mật ong, mua quần áo các loại.